Thống kê của WHO cho thấy trên thế giới có khoảng 4% dân số mắc bệnh đái tháo đường.
Tại Việt Nam, số bệnh nhân mắc bệnh đái tháo đường và gặp biến chứng đang ngày càng gia tăng.
Căn bệnh này có thể dẫn tới nhiều biến chứng ở mắt, tim mạch, thần kinh vi ngoại, đột quỵ, suy thận và biến chứng bàn chân.
Nếu không được phát hiện sớm, điều trị đầy đủ và theo dõi chặt chẽ.
Điều đáng nói là nhiều người bệnh đái tháo đường vẫn còn chủ quan với biến chứng bàn chân của căn bệnh này.
Ông Nguyễn Khoa Phúc đã bị tiểu đường 10 năm nay.
Thời gian gần đây, ông thấy chân bị đau nên tự ý ngâm chân, đắp thuốc khiến tình trạng nặng hơn.
Trên báo có bảo tối nên ngâm chân. Thế tôi ngâm chân thì tôi lại thấy đau ở cái bắp đây. Tôi mới chườm nước nóng ra thì là nó rộp ra. Thế thành ra do đấy là bệnh này là bệnh không ngờ đến là lại bị. Theo thống.
Kê khoảng 15 đến 25% bệnh nhân đái tháo đường gặp biến chứng loét chân trong suốt cuộc đời.
Cứ 30 giây sẽ có một bệnh nhân đái tháo đường ở đâu đó phải đoạn chi.
Mỗi ngày, các bác sĩ khoa chăm sóc bàn chân, Bệnh viện Nội tiết Trung ương tiếp nhận từ 4 đến 10 bệnh nhân gặp biến chứng bàn chân do đái tháo đường.
Đây thực sự là những con số đáng báo động.
Quan điểm điều trị là cố gắng bảo tồn đến mức tối đa và hạn chế cái tỷ lệ cắt cụt.
Tuy nhiên tại khoa chăm sóc bàn chân của chúng tôi thì do cái số lượng bệnh nhân nặng được chuyển đến đông.
Và thông thường là bệnh nhân đến ở cái giai đoạn khá là muộn.
Cho nên là tỷ lệ mà bệnh nhân phải đoạn chi từ mức độ nhỏ là mức độ ngón cho đến mức độ cao hơn là mức độ cẳng chân.
Hoặc thậm chí là cắt cụt đùi cũng vẫn còn khá cao.
Tôi nghĩ con số này nó phải trên.
Theo các bác sĩ.
Bệnh nhân bị tổn thương bàn chân thông thường sẽ có thời gian mắc bệnh từ trên 10 năm.
Vì vậy, người bệnh đái tháo đường không nên tự chăm sóc, điều trị nhiễm trùng tổn thương bàn chân.
Điều đó có thể dẫn đến rất là nhiều những cái hậu quả nguy hiểm.
Đó là đoạn chi, đó là cắt cụt chi.
Từ một tổn thương nhỏ đơn giản có thể là do cắt phải khóe móng hoặc là nứt kẽ ngón chân hoặc là viêm da.
Nó có thể hoặc là bệnh nhân tê bì.
Mà đắp dùng các cái phương pháp sưởi nóng làm ấm cổ truyền thì có thể sau đó bệnh nhân không kiểm soát được và nó sẽ nhanh chóng trở thành một cái tổn thương loét thực sự, diễn tiến âm thầm qua nhiều ngày và sau đó là trở thành một cái nhiễm trùng bàn chân lan rộng hoặc là viêm xương.
Ngoài biến chứng bàn chân đái tháo đường, người bệnh cũng hay gặp các biến chứng về bệnh tim mạch, thần kinh ngoại vi, thận mạn tính.
Bệnh đái tháo đường là bệnh có.
Thể phòng chống, do vậy người dân nên đi khám sức khỏe định kỳ để phát hiện sớm những bất thường và điều trị kịp thời.